Tại tỉnh Quảng Trị, mưa lũ kéo dài trong thời gian qua cũng đã khiến nhiều tuyến đường dây điện trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị hư hỏng nặng.
Nhiều xã bị cô lập, mất điện liên tục hơn 10 ngày, đời sống người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Ngành điện lực tỉnh Quảng Trị đã khẩn trương triển khai nhiều giải pháp để khắc phục sự cố điện, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Không có điện đã gần 20 ngày nay, người dân ở hai xã Hướng Việt và Hướng Lập, huyện Hướng Hóa.
Vốn đã bị thiệt hại nặng nề sau những đợt mưa lũ liên tiếp, lại càng khó khăn hơn khi bắt tay khắc phục hậu quả.
Bởi gần như mọi hoạt động đều cần đến điện. Dùng bằng điện múc nước này, điện nấu ăn này mà chưa tắt điện một cái thì thôi. Có nhà có củi, có nhà không có củi, viên nước hắn trôi hết trôn cái ẩm ướt như thế này không thể nấu được. Cách đây khoảng vài phút đã có điện thì cái thông tin liên lạc đã trở lại và công việc là sẽ nó thuận tiện.
Trong đợt bão lũ vừa qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Có gần 150.000 khách hàng bị mất điện tại nhiều khu vực, đặc biệt là miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Giao thông vẫn chưa thể thông tuyến nên việc sửa chữa lưới điện gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, ngành điện lực tỉnh Quảng Trị đã nỗ lực vượt qua khó khăn, chia thành nhiều đội nhóm.
Để sớm tiếp cận những vùng bị cô lập, khẩn trương khắc phục sự cố điện cũng như hỗ trợ một phần vật tư cho người dân.
Thực hiện cái tháng tri ân khách hàng của EVN phát động, chúng tôi sẽ hỗ trợ toàn bộ phần nguyên vật liệu.
Dây sau công tơ, những bóng đèn, thiết bị chiếu sáng để huy động lực lượng khẩn trương.
Lắp đặt lại toàn bộ hệ thống điện để đảm bảo cho tất cả các nhà dân có điện.
Người dân ở những vùng trước đây đã bị cô lập, nay đã có thể sử dụng các thiết bị điện.
Nhờ đó việc sinh hoạt hàng ngày cũng bớt vất vả, thiếu thốn hơn.
Mặc dù công tác khắc phục hậu quả do thiên tai để lại còn rất bộn bề, khó khăn.
Đặc biệt là đối với những người dân vùng sâu vùng xa.
Vùng dân tộc thiểu số. Nhưng với sự quan tâm của các ngành liên quan và chính quyền địa phương.
Đời sống của người dân sẽ từng bước được ổn định hơn.